còn đối với khu vực biển của huyện đảo trường sa nhiệt độ là hai mươi bảy ba mươi bốn độ trời cũng không hề có mưa đới gió đông bắc đến đông duy trì mức cấp ba
và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước